Thưa quý vị, chính thức sau 2 tháng dừng hoạt động thu phí trong thời gian giãn cách xã hội.
Thì mới đây cửa ngõ phía Nam thành phố Hà Nội, trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ.
Đã chính thức thu phí trở lại từ 6 giờ sáng ngày hôm nay.
Và đây là tuyến có lưu lượng phương tiện ra vào lớn nhất của thủ đô Hà Nội.
Với lưu lượng qua trạm thông thường lên tới 70.000 lượt phương tiện mỗi ngày.
tuy nhiên là những cái làn xe con làn xe nhỏ còn lại thì việc dừng đỗ phương tiện tràn lan
Là xe nhỏ còn lại thì việc dừng đỗ phương tiện tràn lan đã khiến cho cái tình trạng ùn tắc ở đây ngày càng nghiêm trọng.
Và như quý vị có thể nhìn thấy ngay phía sau lưng tôi đây là cả một hàng dài các phương tiện.
Đang dừng chờ để làm các thủ tục ra vào thành phố.
Đa phần người dân khi đến khu vực này đều rất ngỡ ngàng với các thủ tục cần thiết để ra vào thành phố.
Trong đó, giấy đi đường do chính quyền địa phương cấp ghi rõ mục đích, điểm đến và đi.
Là loại giấy tờ mà nhiều lái xe thiếu nhất.
Anh thấy tương đối nhiều, em cứ vào cái chỗ quay kia là em biết kìa, nhiều người hỏi.
nói chung là không hướng dẫn người dân cụ thể
Bởi vì anh chưa thấy nó cụ thể, cũng thấy nó thiếu cái giấy, họ yêu cầu một cái giấy.
Tức là đi đường đấy, đi công tác và đi làm việc, đi từ đâu đến đâu ấy, thiếu một cái giấy đó.
Thấy họ bảo là như thế. Nhưng anh qua đọc thông báo anh hay là anh không đọc kỹ.
Không biết, đọc thông báo là nghĩa là bây giờ vào nội thành Hà Nội.
Hoặc là đi các tỉnh khác chỉ cần cái giấy PCR test.
PCR test chậm nên là ok rồi. Nếu có ai mà có cái xuất trình được cả cái giấy mà tiêm được.
Đã tiêm 2 mũi rồi thì lại càng ok. Bây giờ tôi đang tìm cách để bổ sung.
Nếu không được thì đành bắt buộc phải quay về thôi, chả làm gì cả.
Mình chỉ có biết là ra của Hà Nội thì không cần giấy tờ, chỉ là giấy xét nghiệm.
Âm xét nghiệm PCR là âm tính là đi cùng với lại chứng minh thư nhân dân.
Hoặc là thẻ căn cước.
đến đây mình mới biết
Biết là cần giấy đi đường nữa, giấy đi đường xác nhận của phường.
Mang con về để nhập học.
Mà trong khi đó là hôm qua mình đã đi xét nghiệm đầy đủ giấy tờ đầy đủ rồi.
Nhưng mà vì cái giấy xác nhận là mình cũng đi đường nhưng mình cũng không nghĩ là.
Quản cho nên là mình giờ đi cho nên thiếu giấy tờ cũng khi là mình phải quay lại.
Theo thống kê của trạm thu phí này thì tổng số lượng phương tiện đi qua trạm.
Đã đạt mốc 35 phương tiện, tương đương 1/2 lưu lượng so với ngày thường.
Các lực lượng chức năng và đơn vị trạm thu phí đã mở tất cả các làn.
Phân làn phương tiện luồng xanh từ xa để nhanh chóng giải tỏa ùn ứ.
Đảm bảo chuỗi cung ứng hàng hóa hoạt động liên tục.
Tuy nhiên, theo dự báo thì trong ngày hôm nay và những ngày sau nữa.
Rất có thể lưu lượng sẽ còn tăng cao hơn và dần sẽ đạt mức 45.000 lượt vào cuối tháng này.
Hiện nay là chúng tôi đã thứ nhất về mặt lực lượng, chúng tôi đã tập trung tối đa cái lực lượng.
Cho phép để làm sao mà bố trí đầy đủ các làn và các phương tiện và các dọc trên các tuyến.
Để có thể hỗ trợ cho các phương tiện khi có sự cố xảy ra.
Đồng thời chúng tôi đã bố trí các nhân viên ở các trạm và phối hợp chặt chẽ với các đội phòng dịch.
Để vừa có tính chất phân làn từ xa, phân làn tại trạm để đảm bảo làm sao là cái mức độ là an toàn nhất.
Và cũng như là hạn chế ùn tắc nhất có thể xảy ra.
Nên là các chủ phương tiện chưa nắm bắt được các thông tin quy định mà trên hiện nay các thông tin không đưa tin.
Cho nên chính bởi vì lẽ do đó là cũng đã có tình trạng rất nhiều xe là phải quay lại từ hướng Hà Nội lên.
Từ Hà Nội về hướng Hà Nam hoặc là từ Hà Nam Hà Nội thì đều phải có quay trở lại.
Cái việc mà xảy ra quay đầu thì chắc chắn nó sẽ gây ra hai cái vấn đề lớn.
Thứ nhất là có thể gây ra ùn tắc ngay tại vị trí đầu trạm và có thể là gây ra nguy cơ mất an toàn.
Cũng như cái việc mà có thể gây ra cản trở giao thông.
Hiện tình trạng quay đầu và đỗ xe làm thủ tục gây cản trở các làn thu phí.
Đang làm giảm bớt khả năng thông hành qua trạm cũng như trên tuyến.
Các lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần tìm hiểu rõ và trang bị đầy đủ các loại giấy tờ theo quy định.
Tránh việc phải quay đầu xe ở các cửa ngõ để bổ sung, gây ủn tắc và gia tăng nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.